Qua công tác nắm bắt tình hình trên địa bàn, Công an tp Huế vừa phát hiện và bắt giữ 29 nam nữ.
Có liên quan đến tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Vào dạng sáng ngày 29 tháng 10, kiểm tra hành chính tại quán KNK tại đường Lê Viết Lượng, tp Huế.
Do Nguyễn Thị Như Ý làm chủ, lực lượng công an đã phát hiện có ba phòng gồm 29 nam và nữ đang bay lắc.
Tăng vật thu giữ có nhiều viên nén, gói ni lông chứa ma túy các loại.
Tại trụ sở công an tiến hành test nhanh ma túy, 29 đối tượng trên thì có 20 trên 29 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng có liên quan.